Tự đâm bản thân mình nhằm tạo hiện trường giả bị cướp tài sản, vụ việc hy hữu vừa xảy ra tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Và chiều qua, Công an huyện Bình Chánh cho biết đơn vị đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Lý Minh Tuấn sinh năm 1985.
Trú tại huyện Bình Chánh về hành vi khai báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Theo nội dung trình báo, Lý Minh Tuấn điều khiển xe máy đến bãi đất trống ở đường liên ấp 3, ấp 4, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Dừng xe đi vệ sinh thì bị hai đối tượng dùng cây gỗ tấn công.
Tuấn chống trả thì bị đối tượng dùng dao Thái Lan đâm vào đùi phải, cướp 27 triệu 500 nghìn đồng rồi tẩu thoát.
Tuấn sau đó được người dân đi đường đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận được tin báo, công an xã Phong Phú đã báo cáo ngay cho ban chỉ huy công an huyện cử lực lượng phối hợp điều tra truy xét.
Đồng thời cử cán bộ đến bệnh viện Chợ Rẫy làm việc với Tuấn.
Và qua điều tra ban đầu, lực lượng công an nhận định không có vụ cướp nào xảy ra.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận do cha mẹ khó khăn làm ăn thua lỗ, Tuấn đã giấu vợ vay mượn bạn bè để giúp gia đình.
Vào sáng ngày 5 tháng 4, Tuấn dùng số tiền vợ gửi vào tài khoản là 27 triệu 500 ngàn đồng để trả nợ.
Lo sợ vợ biết chuyện này nên Tuấn đã mua một con dao Thái Lan rồi chạy xe máy đến bãi đất trống.
Tự đâm vào đùi để giàn cảnh bị cướp.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an huyện Bình Chánh tiếp tục điều tra.